Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho biết sẽ kiểm điểm trách nhiệm tập thể người đứng đầu.
Và các cá nhân liên quan đến các trường hợp không hoàn thành giải ngân vốn đầu tư công.
Theo tiến độ kế hoạch.
Thành phố chỉ đạo hoàn thành thu hồi vốn ứng trước, thanh toán nợ xây dựng cơ bản các dự án.
được giao kế hoạch trong năm hai nghìn hai mươi
Theo đó, trong tháng 7 đến hết tháng 8, giải ngân toàn bộ số vốn kéo dài từ năm.
2019 sang năm 2020, giải ngân trên 60% kế hoạch vốn năm 2020 từ ngân sách trung ương.
Thực hiện thủ tục thanh toán trong vòng 4 ngày kể từ ngày có khối lượng hoàn thành được nghiệm thu.
Ubnd tp giao Sở Nội vụ chủ trì cùng thanh tra thành phố kiểm tra công vụ đối với chủ đầu tư.
Có tiến độ giải ngân chậm, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công thấp trong 2 tháng liên tiếp.
Các trường hợp không hoàn thành giải ngân theo tiến độ kế hoạch, kiểm điểm trách nhiệm tập thể.
Người đứng đầu và các cá nhân liên quan.